Tàu SR 412 thuộc Trung tâm Phối hợp tìm kiếm Cứu nạn Hàng hải Việt Nam.
Đã cứu nạn thành công một ngư dân bị chấn thương sọ não trên vùng biển Hoàng Sa.
Về đất liền an toàn.
Trước đó, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam nhận được thông tin.
Tàu QNG 94848 TS khi đang hành nghề trên vùng biển Hoàng Sa.
thì thuyền viên của tàu là anh Nguyễn Văn Sơn bị tai nạn lao động nghiêm trọng.
Tàu yêu cầu được cứu nạn khẩn cấp.
Trước tình huống nguy cấp, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam.
Đã tổ chức tàu thuyền, y bác sĩ khẩn trương lên đường cứu nạn.
Đến sáng nay, bệnh nhân đã được cấp cứu tại chỗ để ổn định tình trạng.
Và chuyển về đất liền tiếp tục điều trị.